Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có công văn gửi các cơ quan liên quan lấy ý kiến về việc hoán đổi ngày làm việc dịp nghỉ lễ ngày 30 tháng 4 và Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 năm hai.
Cục An toàn Lao động Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, năm nay dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 có ngày 29 tháng 4, tức là vào ngày thứ hai, nằm giữa ngày nghỉ lễ và ngày nghỉ hàng tuần.
Do đó có ý kiến đề xuất đổi ngày làm việc bình thường vào ngày 29 tháng 4 và làm bù sang ngày khác để dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm 2024, cán bộ công chức viên chức và người lao động được nghỉ 5 ngày liên tục.
Việc hoán đổi này giúp kích cầu du lịch và tiêu dùng xã hội, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế. Việc hoán đổi cũng không làm thay đổi quỹ thời gian làm việc của cán bộ, công chức, viên chức và người lao động.
Nếu được thông qua, cán bộ công chức viên chức và người lao động sẽ được nghỉ 5 ngày liên tục từ thứ Bảy ngày 27 tháng 4.
Đến thứ Tư ngày mùng 1 tháng 5. Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định việc hoán đổi thời gian làm việc nêu trên.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa tổ chức tọa đàm Phát triển giá trị đa dụng của hệ sinh thái rừng Việt Nam nhằm trao đổi, cung cấp thông tin, làm rõ những điểm mới trong đề án phát triển giá trị đa dụng của hệ sinh thái rừng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050 đã được Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang phê duyệt.
Mục tiêu chung của đề án phát triển giá trị đa dụng của hệ sinh thái rừng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050 là phát triển giá trị đa dụng của hệ sinh thái rừng nhằm nâng cao hiệu quả quản lý, sử dụng bền vững tài nguyên rừng, tạo việc làm, tăng thu nhập, ổn định và nâng cao đời sống vật chất tinh thần của người dân miền núi, làm nghề rừng và sống dựa vào rừng, góp phần phát triển kinh tế xã hội, bảo tồn tài nguyên thiên nhiên, đa dạng sinh học, bảo vệ môi trường, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Của các chuyên gia, để khai thác rừng theo hướng đa dụng, hiệu quả và bền vững thì cần phải có những ưu tiên cho người dân sống quanh rừng và lực lượng quản lý bảo vệ rừng để giúp họ có thêm động lực, niềm tin gắn bó lâu dài với rừng, khai thác hiệu quả khoảng 4,7 triệu hecta rừng trồng có thể khai thác.
Bên cạnh đó, cần có đánh giá chặt chẽ đối với việc phát triển các khu sinh thái để giảm thiểu những tác động tiêu cực đến phát triển rừng, cũng như khuyến khích các cộng đồng địa phương cùng chung tay tham gia vào phát triển các mô hình này.
Tại Thanh Hóa, dự án nối đường giao thông Đồng Lợi Khuyến Nông với tuyến đường từ trung tâm thành phố Thanh Hóa đi cảng hàng không Thọ Xuân đã chậm tiến độ hơn 2 năm nay. Tình trạng này đang ảnh hưởng đến đời sống, sinh hoạt của các hộ dân và tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Mặt đường thi công dở dang, mấp mô, lầy lội, ngày nắng thì bụi đường, ngày mưa thì ngập. Hiện trạng công trình như thế này nhưng không có bất cứ biển báo.
Tín hiệu nào để cảnh báo? Việc con đường thi công dở dang khiến đời sống sinh hoạt của các hộ dân địa phương gặp nhiều khó khăn. Sau 2 năm thi công thì đến nay đường thì cơ bản đã.
Khối nhưng mà chậm so với tiến độ, ảnh hưởng rất lớn đến cái việc đi lại của nhân dân. Chúng tôi chỉ đề xuất là không biết ách tắc tại sao, vấn đề như thế nào để mà khẩn trương cho nó ổn định con đường này.
Dự án giao thông kết nối này có tổng chiều dài.
Tuyến 1,8 km, chiều rộng nền đường 13 m, mặt đường 10,5 m. Theo kế hoạch sẽ hoàn thành trong năm 2022.
Bảy hộ dân bị ảnh hưởng trên địa bàn hai xã Khuyến Nông và Đồng Lợi đã nhận tiền đền bù.
Tuy nhiên, việc thi công dự án đã không đạt tiến độ như cam kết.
Và khi bàn giao mặt bằng thì các cái đoàn công tác của huyện cũng đã đến làm việc, khảo sát cụ thể tuyến đường và đồng thời là cũng giao nhiệm vụ cho đơn vị nhà thầu là thực hiện theo đúng cái cam kết.
Phía đơn vị địa phương thì có kiến nghị đề xuất là ban quản lý dự án và chủ đầu tư và các nhà thầu thi công tuyến đường này sớm đẩy nhanh tiến độ để đảm bảo thuận lợi cho nhân dân.
Với mục tiêu hoàn thiện mạng lưới giao thông kết nối trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa, tạo điều kiện thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội.
Việc thi công chậm tiến độ không chỉ làm mất đi ý nghĩa của dự án mà còn ảnh hưởng đến đời sống, gây mất niềm tin của các hộ dân.
Vốn ủng hộ nhiệt tình chủ trương chung của địa phương.
Thưa quý vị, những ngày gần đây thời tiết nắng nóng diễn ra trên khắp cả nước, nhiều nơi còn vượt ngưỡng 40 độ C.
Đây là một trong những yếu tố nguy cơ khiến cho bệnh nhân đột quỵ tăng cao.
Đáng chú ý, trong số những bệnh nhân nhập viện cấp cứu vì đột quỵ đã ghi nhận khá nhiều trường hợp là người trẻ đang ở độ tuổi lao động.
Các chuyên gia y tế cảnh báo những người có bệnh nền về huyết áp, tim mạch cần kiểm tra chặt chẽ tình trạng bệnh.
Vì những đối tượng này có nguy cơ bị đột quỵ cao hơn người bình thường.
Trung tâm đột quỵ Bệnh viện Bạch Mai thời gian này liên tục quá tải bệnh nhân.
Trung bình mỗi ngày, trung tâm tiếp nhận đến 50 bệnh nhân đột quỵ, trong đó chỉ khoảng 20% bệnh nhân đến viện trong thời gian vàng.
Đáng chú ý, có đêm có tới 6 ca đột quỵ trẻ tuổi.
Thời tiết nắng nóng những ngày qua đã khiến cho sức khỏe của nhiều người bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đây cũng là một trong những yếu tố nguy cơ gây ra bệnh đột quỵ, nhất là đối với bệnh nhân có sẵn bệnh lý nền về huyết áp, tim mạch.
Thanh thiếu niên, người đang trong độ tuổi lao động mắc đột quỵ cũng ngày càng gia tăng.
Chúng tôi ước tính có khoảng 10% số bệnh nhân nằm tại trung tâm đột quỵ là trong độ tuổi dưới 45 tuổi.
Bệnh nhân có thể đột ngột yếu hoặc là tê bì một nửa bên cơ thể.
Bệnh nhân có thể đột ngột mất thị lực hoặc là mù thoáng qua ở một hoặc hai mắt.
Bệnh nhân đột ngột có thể nói khó khăn hoặc là không nói được.
Hoặc là bệnh nhân đột ngột có các cái rối loạn về thăng bằng, mất định hướng.
Để phòng tránh nguy cơ đột quỵ, người dân cần tránh tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng trong thời gian dài.
Nếu phải làm việc liên tục ở ngoài trời thì cần có dụng cụ bảo hộ lao động, che chắn cẩn thận, kiểm soát tốt huyết áp, tim mạch.
Để hạn chế các yếu tố nguy.
Cơ dẫn đến đột quỵ.